Liên quan đến vụ chống người thi hành công vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bá Thước.
Tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thị Ngân.
Sinh năm 1979, trú tại Bá Thước, Thanh Hóa.
Vào khoảng 11 h 20 phút ngày 16 tháng 2, tổ công tác cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Bá Thước.
Gồm 6 đồng chí đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông, phát hiện Nguyễn Thị Ngọc Lan.
Chú tại huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa, điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe, thông báo cho chị Lan biết lỗi vi phạm và tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính theo quy định.
Quá trình lực lượng chức năng lập biên bản, Nguyễn Thị Ngân là mẹ chồng của Lan đã đến xin tổ công tác không lập biên bản đối với Lan.
Nhưng không được chấp nhận nên Ngân đã có hành vi giật, vò nát biên bản vi phạm hành chính.
Chửi bới và dùng tay đánh các đồng chí trong tổ nên đã bị tổ công tác khống chế.